Trong sáng nay ngày 2 tháng 2, hàng nghìn người đang sinh sống và làm việc tại thủ đô Hà Nội.
Đã ùn ùn kéo nhau về quê nghỉ Tết, khiến nhiều tuyến đường xảy ra ùn tắc giao thông.
Ghi nhận của phóng viên, ngay từ đầu giờ sáng các tuyến đường cửa ngõ ra vào thủ đô.
Như Giải Phóng, nút giao Pháp Vân đã xuất hiện tình trạng ùn tắc giao thông.
Do lưu lượng các phương tiện di chuyển đông đúc.
Tuy nhiên tại các bến xe Mỹ Đình, Giáp Bát, lượng khách chỉ đông hơn so với ngày bình thường.
Nguyên nhân chính là do nhiều cơ quan trường học, khu công nghiệp đã chủ động bố trí xe.
Đưa đón học sinh, công nhân, viên chức về quê ăn Tết.
Ngoài ra, xe cá nhân, xe hợp đồng tăng khá nhiều so với các năm trước.
Nên các tổ chức cá nhân có thể tự thuê xe về quê.
có ba bốn người
Chạy ngoài bến nhiều, 16.
Thành phố đón này. Đây bọn em ở đây được xếp.
Nửa tiếng thì có 3-4 người. Cái thời tiết ủng hộ thì những cái người dân mà đi ở loanh quanh tỉnh dưới 100 cây thì người ta đi bằng phương tiện xe máy.
Cái thứ hai là hiện nay thì cái phương tiện cá nhân cũng trong một năm qua cũng thay đổi rất nhiều.
Một việc nữa là hiện nay cái limousine cũng ra rất nhiều.
Do đó thì nó cũng làm cái việc mà người dân ra bến sẽ giảm đi.
Cũng theo ghi nhận của phóng viên, càng về trưa.
Lượng người và phương tiện tham gia giao thông trên các.
Tuyến đường của cửa ngõ thủ đô mỗi lúc một đông.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông tại các bến xe, cửa ngõ ra vào thủ đô.
Thành phố Hà Nội đã huy động nhiều lực lượng như kiểm soát quân sự.
Cảnh sát cơ động, công an phường, cảnh sát giao thông để phân luồng giao thông.
Kịp thời giải tỏa khi ùn tắc.